Thời gian gần đây, hàng nghìn khối bùn nạo vét từ hồ Lắng phía đầu nguồn hồ Xuân Hương.
Thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng, được tập kết về khu vực bãi thải trên đường đèo Mimosa.
Những trận mưa lớn vừa qua đã khiến cho bùn thải này tràn ra suối Pren.
Gây ảnh hưởng đến danh thắng quốc gia Thác Pren và hàng chục nhà vườn phía hạ du.
Lâu nay gia đình ông Nguyễn Hiểu thường dùng nguồn nước suối này để tưới vườn.
Nhưng nhiều ngày qua, vườn súp lơ, xà lách hơn 5 m hai của gia đình ông xuất hiện dấu hiệu lạ.
Xà lách bị cháy vành lá, súp lơ xanh thì chuyển sang màu vàng. Bà con nông dân các cái hộ theo dọc đường Mimosa này là đang sử dụng cái nguồn nước của thác Prenn này, nhưng mà
Đây 4 năm ngày nay là bị ô nhiễm, cái dòng suối bị ô nhiễm quá nặng nề luôn, không tưới được đấy, như rau màu đây là không có tưới được nè, là chết, nếu mà tưới được là hư đọt, tại nước sinh mà. Đây là vị trí tập kết bùn thải của dự án nạo vét hai hồ lắng của Hồ Xuân Hương, Đà Lạt.
Ngay giữa đèo Mimosa. Đây chính là nguyên nhân khiến nguồn nước suối Pren bị ô nhiễm.
Hàng nghìn khối bùn thải được đổ ngay bên đường đèo, chảy tràn xuống khu vực thành bãi bùn khổng lồ.
Sau những trận mưa, bùn thải chảy ra suối Pren xuôi về hạ du.
Chúng tôi cũng đã liên hệ với lại trung tâm khai thác các công trình thủy lợi của thành phố.
Ủy ban nhân phường 10, phòng kinh tế.
Chúng tôi cũng đã có trao đổi để có cái hướng khắc phục và cũng kịp thời báo cáo cơ quan chức năng.
Để kịp xử lý, để đảm bảo cái việc tưới tiêu của bà con nhân dân và đảm bảo môi trường, vệ sinh môi trường của khu vực. Theo thống kê ban đầu, khoảng 16
theo thống kê ban đầu khoảng mười sáu hectare dao màu của hai mươi hộ dân tại phương mười
Thành phố Đà Lạt cùng chung tình cảnh do tưới nguồn nước này.
Cùng với rau màu, danh thắng quốc gia Thác Pren cũng bị ảnh hưởng nặng.
Theo dự kiến, dự án này sẽ đổ khoảng 50.000 mét khối bùn thải tại khu vực bãi thải đèo Mimosa.
Từ cuối tháng 3 đến nay đã đổ khoảng 15 mét khối.
Hiện Đà Lạt đang vào mùa mưa, nhưng với thực trạng trên.
Rồi đây vùng hạ du thác Pren sẽ tiếp tục bị ảnh hưởng như thế nào?